Sau khi khởi tố bị can Đào Duy Tùng, người từng được tổ chức cho trốn sang Lào.
Sau đó nhập cảnh trái phép vào Việt Nam làm lây lan dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Mở rộng điều tra, Công an tỉnh Hải Dương tiếp tục khởi tố bắt tạm giam đối tượng Đào Anh Tuấn.
Ở phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương. Tuấn chính là người đã tổ chức cho Tùng trốn đi nước ngoài.
Vào khoảng tháng 4 năm nay, Tuấn đã tổ chức cho em trai là Đào Duy Tùng trốn sang Lào.
Sau đó Tùng lại nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, mặc dù đã tiếp xúc với người mắc COVID-19 ở Lào.
Nhưng về Việt Nam, Tùng không khai báo và không thực hiện việc cách ly.
Hậu quả đã làm lây lan dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Riêng Tùng đã bị khởi tố bắt tạm giam để tiếp tục điều tra về hành vi làm lây lan dịch bệnh.
Truyền nhiễm nguy hiểm cho người. Còn đối với Đào Anh Tuấn, sau khi hoàn thiện hồ sơ.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Tuấn về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Tuấn từng có hai tiền án về tội cướp, gây dối trật tự công cộng và tội trộm cắp tài sản.
Mới mãn hạn tù vào tháng 8 năm ngoái.